Là tuyến phà duy nhất trên tuyến đường xuyên đảo Đình Vũ Cát Bà, dịp Tết cũng là thời điểm lượng người và phương tiện lưu thông trên phà khá nhộn nhịp.
Ban quản lý bến phà Gót Cái Viềng đã chủ động triển khai các giải pháp phục vụ nhu cầu du xuân.
Chúc Tết của nhân dân huyện đảo và khách du lịch đến với đảo Ngọc Cát Bà, thành phố Hải Phòng.
Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và sau Tết, Ban quản lý bến phà Gót Cái Viềng tập trung tăng cường công tác quản lý.
Điều hành giao thông vận tải hành khách an toàn trật tự.
Trước đó, cơ sở vật chất bến và các phương tiện đã được đơn vị đầu tư duy tu bảo dưỡng.
Bảo đảm vận hành thông suốt, rút ngắn thời gian chạy phà.
Cán bộ công nhân viên trực tại bến 24/24 theo ca kíp, bảo đảm phục vụ giao thông an toàn.
Bến phà Gót chúng tôi là quân số trực 100% quân số để sẵn sàng phục vụ Tết.
Bán vé, soát vé và điều phối giao thông các phương tiện qua phà phục vụ nhân dân huyện đảo.
Và du khách du lịch đi qua phà được nhanh chóng, an toàn, thuận lợi.
Để vận hành các chuyến phà an toàn, công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông đường bộ đường thủy.
Cũng được ban quản lý bến phà tăng cường, nhất là công tác bảo đảm an toàn trên luồng tuyến hàng hải.
Do lưu lượng phương tiện hoạt động quá dày đặc trong dịp Tết Nguyên đán này.
Để chuẩn bị kế hoạch phục vụ Tết thì công ty tôi có phổ biến xuống.
Chỉ đạo xuống là tất cả các phương tiện để cho sửa chữa và cho sơn sửa lại hết mặt bến.
Thì là trang trí lại cờ hoa và treo băng rôn khẩu hiệu.
Và anh em thì thường trực thành lập ra có hai kíp thanh niên xung kích để phục vụ công tác đảm bảo giao thông.
Tăng cường hơn trong các ngày thường về cái phao rồi là các thiết bị an toàn, tăng cường bổ sung thêm.
Theo kế hoạch, phà gót Cái Viềng sẽ tổ chức chạy phà đến hết ngày 30 Tết với các khung giờ như ngày thường.
Ngày mùng 1 Tết, tuy lượng hành khách không nhiều.
Nhưng đơn vị vẫn duy trì nhân lực và phương tiện vận hành một số chuyến phà.
Phục vụ nhu cầu đi chúc Tết và du xuân của nhân dân trong và ngoài thành phố.
Từ ngày mùng 2 Tết, phà gót Cái Viềng trở lại hoạt động bình thường.